Thời gian qua, tình hình tội phạm ma túy còn diễn biến phức tạp, nổi lên là tuyến hàng không, bưu điện.
Các đối tượng đã lợi dụng hình thức chuyển phát nhanh và ký gửi hàng hóa qua biếu phi mậu dịch bằng đường hàng không.
Để ngụy trang cất giấu ma túy rất tinh vi từ nước ngoài về Việt Nam tiêu thụ trong nước và đưa đi nước thứ ba.
Hơn 30 cân ma túy là cần sa vừa được công an huyện Đông Anh phát hiện thu giữ.
Số ma túy này được chuyển kèm theo các hàng hóa thông thường thông qua đường hàng không từ Mỹ về Việt Nam.
Phối hợp mở rộng đấu tranh với các cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Công an huyện Đông Anh đã bắt giữ ba đối tượng là Đàm Quang Minh, thường trú tại Đống Đa, Hà Nội.
Đối tượng Nguyễn Thành Trung, trú tại quận Bình Thạnh và Trần Lâm Khởi, trú tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Do ở Việt Nam thì em đã sử dụng cái mặt hàng này và thấy không chất lượng, nên là em định là nhắn sang bên Mỹ để nhập mặt hàng về chất lượng cao hơn. Nhập vào ví dụ một túi đấy là 500 gram thì là 75 triệu, nếu mà bán đi cả túi là 85 triệu. Các đối tượng ở nước ngoài chuyển hàng về thì đều liên lạc thông qua mạng xã hội là cái trang Telegram, máy chủ đặt ở nước ngoài, xác định là đã bị lộ thông tin thì các đối tượng.
số ma túy này được chuyển kèm theo các hàng hóa thông thường thông qua đường hàng không từ mỹ về việt nam
Còn đây là số ma túy được ngụy trang trong những hộp sữa giảm cân, được các đối tượng sử dụng dịch vụ vận chuyển qua đường hàng không từ nước Anh về Việt Nam đến Hải Phòng rồi chuyển.
Đi các nơi tiêu thụ. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng đã bắt giữ hai đối tượng trong đường dây này và đang mở rộng điều tra vụ án.
Đối tượng phạm tội về ma túy tiếp tục lợi dụng tuyến đường hàng không để vận chuyển ma túy.
Bằng hình thức như chuyển phát nhanh, ký gửi hàng hóa.
Được thực hiện rất chặt chẽ, có tổ chức, phân công vị trí, vai trò của các đối tượng trong đường dây.
Thực hiện vô cùng.
Tinh vi, phân công người đứng tên này, người nhận này và người vận chuyển.
Cất giấu dưới nhiều hình thức, liên hệ qua các tài khoản mạng xã hội hoặc các sim giác.
Các đối tượng sử dụng nhiều hình thức nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đặc biệt, các đối tượng lợi dụng vào các đơn vị chuyển phát để có thể đưa ma túy vào Việt Nam.
Đối với dịch vụ vận chuyển ở Việt Nam hiện nay trên địa bàn Hà Nội.
Chúng tôi thống kê là có trên 900 cơ sở dịch vụ chuyển phát, vận chuyển, vận tải hàng hóa.
Nhưng ở đây thì trong cái chế tài xử lý trách nhiệm đối với cái dịch vụ vận chuyển này.
Đối với pháp nhân cũng như là cá nhân còn có những cái bất cập, phương tiện để kiểm tra.
Soi chiếu các cái dịch vụ này và để phát hiện cái hàng cấm ở trong các cái đồ ký gửi rồi hàng hóa vận chuyển.
Theo cái hình thức chuyển phát nhanh cũng các cái cơ sở cũng chưa được trang bị.
Thời gian tới, ngoài việc các cơ quan chức năng phối hợp phát hiện và bóc gỡ các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Thì phải có những kiến nghị bổ sung về chính sách quản lý sao cho phù hợp.
Cơ quan chức năng cũng phối hợp với các văn phòng Interpol, các cơ quan phòng chống ma túy của các nước.
Nhằm ngăn chặn ma túy từ sớm từ xa, từ nơi xuất phát.